Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với Ban chỉ đạo về đề án 896, đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư giai đoạn từ năm 2013 đến năm hai nghìn hai mươi.
Cùng dự còn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi họp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho rằng đề án 896 đã tạo bước đột phá trong quản lý dân cư.
Song đến nay, việc thu thập thông tin dân cư vẫn chưa hoàn thành.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương đẩy mạnh việc triển khai và chịu trách nhiệm cá nhân.
Trước Thủ tướng Chính phủ về kết quả thực hiện nhiệm vụ được giao.
Bộ Công an báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc đề xuất Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Lùi thời hạn khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cho đến khi hoàn thành.